Trong khi đó, đối với khu vực biển của huyện đảo Trường Sa và các vùng biển phía Nam.
Trong ngày hôm nay còn có mưa rải rác.
Thế nhưng từ ngày mai mưa cũng sẽ giảm xuống vài nơi và biển cũng sẽ chuyển tốt dần lên.
Sau đây sẽ là phần dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.